Việt biết Sơn có tình cảm với Kiều nên Việt và Sơn xảy ra hiểm khích.
Vì không thích em gái quen với Việt, Hạnh cầm ly thủy tinh đập vào đầu Việt gây thương tích.
Việt không đánh trả lại Hạnh mà cầm ly thủy tinh đập vào đầu Sơn.
Thế vậy Hạnh liền lấy dao bấm đâm trúng vùng ngực Việt.
Được mọi người đưa đi cấp cứu kịp thời nên Việt đã qua cơn nguy kịch.
Còn Hạnh đã bị lực lượng công an phường Mỹ Phước bắt giữ cùng con dao gây án.
Qua công tác đăng ký, phòng cảnh sát giao thông công an Hà Nam đã phát hiện trường hợp làm giả giấy tờ của cơ quan tổ chức.
Trước đó vào ngày 17 tháng 12, sau khi được Bùi Văn Đảng trú tại xã Thanh Tân, huyện Thanh Liêm.
Thế chấp giấy tờ xe ô tô mang biển kiểm soát 90 C 10735 để vay 270 triệu đồng.
Thì chị Nguyễn Thị Thúy Minh đã có đơn đề nghị phòng cảnh sát giao thông công an Hà Nam xác minh.
Kết quả xác định chứng nhận đăng ký xe ô tô trên là giả.
Giấy tờ xe ô tô mang biển kiểm soát 90 C 10737 đang được thế chấp tại ngân hàng.
Hiện phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã bàn giao hồ sơ vụ việc về phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam.
Để điều tra giải quyết theo quy định của pháp luật.
Chuyên trộm tiền mừng đám cưới, Trần Thị Ngọc Ánh trú tại phường Mỏ Chè, thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên.
Vừa bị công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên tạm giữ để điều tra.
Tại cơ quan điều tra, Ánh khai nhận vào sáng ngày 19 tháng 12 khi đi qua.
Tổ 12 phường Trung Thành, Ánh đã trà trộn vào đám cưới của gia đình bà Lưu Thị Hà.
Trú tại phường Trung Thành thành phố Thái Nguyên.
Lợi dụng sơ hở của gia chủ, đối tượng lên tầng 2 phá tủ, lấy trộm 98 triệu 500 ngàn đồng tiền mừng cưới.
Bước đầu Ánh còn khai nhận đã thực hiện ba vụ trộm cắp tiền mừng cưới với thủ đoạn như trên.
Tại thành phố Thái Nguyên và huyện Phú Bình.
Công an tp Thái Nguyên đã thu hồi 98 triệu 500 ngàn đồng tiền Ánh trộm cắp được.
Và đang xác minh làm rõ các vụ trộm khác để xử lý theo quy định của pháp luật.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.